Sau nhiều lần gia hạn đến nay, dự án nhà ở công nhân khu công nghiệp Hòa Cầm thuộc quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng do Thành ủy tặng công nhân lao động trong các khu công nghiệp đã được hoàn thành.
Liên đoàn Lao động thành phố đang phối hợp với các đơn vị có liên quan hoàn tất mọi thủ tục.
Để công nhân được thuê nhà ở trong thời gian sớm nhất.
Nhiều năm nay, chị Nguyễn Thị Thương, công nhân công ty Matrix Việt Nam, khu công nghiệp Hòa Cẩm.
Đã phải thuê trọ với giá cao nhưng chất lượng nơi ở không bảo đảm.
Từ khi biết thông tin về dự án nhà ở công nhân, chị Thương đã nộp hồ sơ và mong mỏi từng ngày.
Dự án hoàn thành để được thuê nhà.
Dự án nhà ở công nhân đã hoàn thành mọi hạng mục với đơn giá cho thuê là 18.500 đồng một mét vuông một tháng.
Chưa bao gồm chi phí quản lý vận hành trung cư.
Đầu tư quan tâm đến một cái thiết chế nhà ở cho công nhân để người ta họ an cư thì mới lạc nghiệp.
Đà Nẵng phấn đấu đến năm 2020 giải quyết nhu cầu nhà ở cho ít nhất 20% số công nhân.
Và đến năm 2030 là 35% công nhân tại các khu công nghiệp có nhu cầu về nhà ở.